Cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ không kéo dài sang ngày 30 tháng 3 như kế hoạch ban đầu.
Và sau khoảng 4 giờ đàm phán vào chiều ngày 29 tháng 3, đoàn đàm phán của Nga đã trở về Moscow vào tối cùng ngày.
Mang theo đề xuất bằng văn bản của Ukraine về một thỏa thuận hòa bình giữa hai bên.
Và kết quả này được đánh giá là bước tiến đáng kể trong tiến trình đàm phán khó khăn.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột đã kéo dài hơn một tháng tại Ukraine.
Nội dung văn bản trên không được công bố.
Tuy nhiên, trưởng đoàn đàm phán Nga Vladimir Medinsky đã mô tả các đề xuất của Ukraine là rõ ràng và mang tính xây dựng.
Các cuộc đàm phán mang tính xây dựng. Chúng tôi đã nhận được đề xuất của Ukraine về nhiều khía cạnh rõ ràng.
Chúng tôi sẽ sớm xem xét các đề xuất này và đưa ra câu trả lời trong tương lai gần.
Các quan chức Nga cho biết nước này đang thực hiện hai bước để giảm leo thang xung đột.
Về cả phương diện.
Chính trị và quân sự, bao gồm việc xúc tiến cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước.
Và giảm hoạt động quân sự của Nga tại Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga đã quyết định giảm hoạt động quân sự gần các thành phố Kiev và Chernihiv.
Để tăng cường sự tin cậy lẫn nhau, tạo điều kiện cần thiết cho các cuộc đàm phán tiếp theo.
Và đạt được mục tiêu cuối cùng là một thỏa thuận chấm dứt căng thẳng.
Phản ứng trước thông tin về các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine.
Phương Tây dù tỏ ra thận trọng, song cũng khẳng định sẽ theo dõi chặt.
Những gì đang diễn ra và chờ đợi những hành động thực tế của Nga.
Chúng tôi sẽ không đánh giá bất kỳ điều gì cho đến khi thấy hành động của họ.
Chúng tôi sẽ xem liệu họ có tuân theo những gì đề xuất hay không.
Trong thời gian chờ đợi, chúng tôi sẽ tiếp tục duy trì các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ.
Tiếp tục cung cấp cho quân đội Ukraine khả năng tự vệ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ những gì đang xảy ra.
Kết quả vòng đàm phán ở Istanbul đã phát đi tín hiệu tích cực.
Về khả năng đạt.
Được nhượng bộ giữa hai bên nhằm chấm dứt xung đột.
Trước đó, sau 4 vòng đàm phán, hai bên hầu như đạt được rất ít tiến triển.
Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ hy vọng những tiến triển đạt được tại vòng đàm phán ở Istanbul.
Sẽ được hai bên sớm cụ thể hóa bằng những thỏa thuận.